Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Nguyên đán, từ ngày 25 đến hết ngày 30 tháng 9, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ dành khoảng 20% tổng số vé tàu Tết để bán cho các tập thể và ngày 1 tháng 10 sẽ triển khai bán vé tàu Tết qua mạng.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, thời gian phục vụ Tết được tính từ ngày 17 tháng 1 đến hết ngày 12 tháng 2 năm 2017, tức ngày 20 tháng Chạp đến hết ngày 16 tháng Giêng.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ dành khoảng 20% tổng số vé tàu thống nhất để bán cho các tập thể trong giai đoạn từ ngày 25 tháng 9 đến hết ngày 30 tháng 9. Sau đó ngành đường sắt sẽ đưa tất cả chỗ còn lại lên hệ thống bán vé điện tử để phục vụ hành khách.
Từ ngày 1 tháng 10, các công ty vận tải tổ chức bán vé.
Cho hành khách cá nhân trên web và các điểm bán vé. Mỗi khách hàng được đặt chỗ trên website mỗi lần không quá 4 vé trong một chiều.